Cơ quan an ninh y tế Anh cho biết hai liều vaccine AstraZeneca hoặc Pfizer cung cấp lượng kháng thể.
Chống lại biến thể Omicron thấp hơn so với chủng Delta. Tuy nhiên, theo thông tin từ CNBC, liều.
Thứ ba vaccine Pfizer cung cấp khả năng bảo vệ đến 70-75% chống lại biến thể Omicron, cho dù.
Hai liều đầu tiên là loại vaccine gì. Đây là kết quả sơ bộ của một nghiên cứu từ thế giới thực được.
Công bố vào ngày 11 tháng 12. Các phát hiện là một số dữ liệu sớm nhất về khả năng bảo vệ.
Chống lại biến thể Omicron, cho thấy hoạt tính vô hiệu hóa virus chống lại biến thể mới này đang.
Giảm. Các dữ liệu thực tế ban đầu cho thấy dù biến thể Omicron có thể làm giảm đáng kể khả năng.
Bảo vệ ở người đã tiêm hai liều. Xong, liều thứ ba có thể khôi phục khả năng bảo vệ ở một mức độ.
Nhất định. Nghiên cứu bao gồm 581 người nhiễm biến thể Omicron cho thấy hai liều vaccine.
AstraZeneca hoặc Pfizer cung cấp mức độ bảo vệ.
Chống lại nhiễm bệnh có triệu chứng thấp hơn nhiều so với khả năng chống lại chủng Delta. Tuy nhiên, liều thứ ba vaccine Pfizer cung cấp khoảng 70% khả năng bảo vệ khỏi nhiễm bệnh có.
Triệu chứng ở người đã tiêm hai liều vaccine AstraZeneca và khoảng 75% khả năng bảo vệ đối.
Với người đã tiêm hai liều vaccine Pfizer. Tiến sĩ Mary Ramsey, trưởng bộ phận tiêm.
Chủng tại Cơ quan An ninh Quốc tế Anh cho biết, những kết quả sơ bộ này nên được xem xét một.
Cách thận trọng. Nhưng chúng cho biết một vài tháng sau liều thứ hai, nguy cơ mắc phải.
Nguy cơ mắc bệnh nghiêm trọng giảm đáng kể sau khi tiêm liều thứ ba. Do đó.
Mọi người nên tiêm liều thứ ba khi đủ điều kiện, tiến sĩ Ramsay khuyến cáo.
Ngày 11 tháng 12, Viện Nghiên cứu Riken đã đưa ra công bố trong tạp chí sinh học.
Communication Biology của Anh, đặc điểm di truyền trong tiểu cầu của hơn nửa người dân Nhật Bản.
Có thể là lý do giúp giảm tác động của COVID-19 tại nước này.
Trả lời câu hỏi tại sao Nhật Bản có tỷ lệ ca bệnh nặng và tử vong.
Vì covid mười chín tương đối thấp.
Nghiên cứu mới tập trung tìm hiểu các tế bào T sát thủ, loại tế bào có vai trò xác định.
Và tiêu diệt tế bào đã bị virus xâm nhập. Tế bào T sát thủ tìm ra mục tiêu bằng cách dùng.
Peptide, các mảnh protein của một con virus nào đó. Tham gia vào quá trình trên là hệ thống.
Kháng nguyên bạch cầu ở người. Đây là bộ gen quyết định tế bào trong khắp cơ thể người.
Sẽ sử dụng phân tử nào để trình diện peptide cho các tế bào T sát thủ.
Trong nghiên cứu, các nhà khoa học tập trung vào một loại kháng nguyên bạch cầu ở người.
Có tên gọi HLA A24 được phát hiện trong khoảng 60% người Nhật Bản bản địa.
HLA là các loại protein trên bề mặt tế bào bạch cầu. Khi một peptide có tên gọi QII được thu nhập.
Từ protein gai của virus SARS-CoV-2 tiếp xúc với các mẫu máu HLA A24, tế bào T sát thủ trong mẫu.
Vật đã có phản ứng nhân lên. Nhóm nghiên cứu phát hiện tế bào T sát thủ trong các mẫu máu trên.
Cũng có phản ứng tương tự khi tiếp xúc với peptide từ các họ virus corona khác.
Bao gồm virus corona lây theo mùa. Nghiên cứu vì thế kết luận rằng ở người có HLA A24.
Các tế bào T sát thủ từng gặp virus corona lây theo mùa cũng sẽ có phản ứng miễn dịch trước virus.
SARS-CoV-2. HLA A24 xuất hiện phổ biến trong một số nhóm người châu Á nhưng hiếm gặp ở phương Tây.
Thông thường chỉ có khoảng 10 đến 20% dân số châu Âu và châu Mỹ. Dù vậy, kết quả trên vẫn chỉ ở mức.
Độ tế bào. Chúng ta vẫn cần có thêm nghiên cứu để quan sát cách hệ miễn dịch của người có HLA-A24 phản.
Ứng khi lây nhiễm SARS-CoV-2. Hiện nay, giới chuyên gia y tế vẫn cảnh báo rằng không nên vội lạc quan.
Về dữ liệu Omicron gây triệu chứng nhẹ, đồng thời dự đoán hai kịch bản mà biến chủng mới có thể sẽ.
Ảnh hưởng tới diễn biến của dịch bệnh. Ảnh hưởng của Omicron đối với diễn biến của đại dịch sẽ được.
Xác định bởi ba yếu tố: khả năng lây lan, khả năng né tránh hệ thống miễn dịch từ vaccine hoặc.
Mắc bệnh trước đó, độc lực hay mức độ nghiêm trọng của bệnh. Phó giáo sư Natasha Howard tại.
Trường Y tế Công cộng Saw Swee Hock thuộc Đại học Quốc gia Singapore dự đoán sẽ có hai kịch bản.
Xảy ra trong những tuần sắp tới. Kịch bản xấu nhất là Omicron rất dễ lây lan, có thể né tránh khả năng.
Miễn dịch và dẫn đến bệnh nặng ở đối tượng trẻ hơn so với các biến chủng trước đó. Theo dữ liệu ban đầu.
Với các ca nhập viện ở khu phức hợp bệnh viện cấp quận, bệnh viện Swain và Steve Biko thuộc.
Pretoria, Nam Phi, giai đoạn từ ngày
Đến ngày 29 tháng 11, 80% trong số 166 bệnh nhân dưới 50 tuổi. Số liệu tương tự cũng được báo cáo trên.
Khắp tỉnh Gauteng, cho thấy một sự tương phản rõ rệt so với nhóm bệnh nhân COVID-19 nhập viện vào các.
Đợt dịch trước, những người thường lớn tuổi hơn. Bà Howard chia sẻ lo lắng, đặc biệt là năng lực.
Đáp ứng của hệ thống y tế ở các nước có thu nhập thấp. Kịch bản lý tưởng nhất là Omicron được.
Chứng minh rằng chắc chắn gây bệnh nhẹ hơn. Khi đó, Omicron sẽ dần dần trở thành chủng thống trị mà.
Không bị thay thế bởi một biến.
Chủng khác có tỷ lệ tử vong cao hơn. Điều này sẽ biến COVID-19 thành một căn bệnh có thể điều trị.
Tại nhà hiệu quả. Tuy nhiên, vẫn còn quá sớm để hy vọng virus SARS-CoV-2 sẽ giảm độc lực trong tương.
Lai chỉ với bằng chứng ban đầu cho thấy bệnh nhân nhiễm Omicron có triệu chứng nhẹ.
Bà Howard cho biết, chúng ta không thể biết được biến chủng tiếp theo sẽ như thế nào. Bởi vậy,
Chúng ta vẫn nên lạc quan một cách thận trọng trước khi kết luận Omicron có phải lối thoát.
Cho đại dịch hay không.
Bà Natasha Howard cũng cho biết một số báo cáo ban đầu cho thấy biến chủng mới có thể gây bệnh.
Nhẹ hơn, nhưng vẫn chưa đủ dữ liệu để xác nhận hay khẳng định điều này.
Báo cáo nói trên đến từ Viện Quốc gia về bệnh truyền nhiễm Nam Phi về số bệnh nhân nhập viện.
Do COVID-19 của Swain, khu vực đô thị bao gồm Pretoria, nơi xảy ra đợt bùng phát biến chủng.
Omicron đầu tiên ở Nam Phi. Dữ liệu này được ghi nhận trong giai đoạn từ ngày 14 tháng 11.
Đến ngày tám tháng.
Trong khoảng thời gian này, khoảng 1.633.
Trường hợp phải chữa trị trong các bệnh viện công và tư.
Trong số đó, 31% là các trường hợp nặng, bệnh nhân cần thở oxy hoặc thở máy.
So với 66% ở làn sóng dịch thứ hai và 67% của đợt dịch bùng thứ nhất cùng thời điểm.
Về lâu về dài, nếu một biến chủng gây bệnh nhẹ chiếm ưu thế, đó sẽ là dấu hiệu tích cực.
Tuy nhiên, bà Howard cũng đồng thời lưu ý rằng so với biến chủng Delta.
Omicron có vẻ dễ lây truyền hơn và có khả năng tránh được miễn dịch tạo ra từ vaccine.
Hoặc do từng mắc covid mười chín.
Bởi vậy, vị chuyên gia cảnh báo các ca nhiễm tăng theo cấp số nhân vẫn có thể làm tăng số ca nhập viện.
Gây áp lực lên hệ thống y tế và sự phục hồi kinh tế.
Dù tỷ lệ người có triệu chứng nặng và tử vong thấp hơn nhiều.
Ngay cả khi Omicron được chứng minh là có ít triệu chứng nghiêm trọng hơn.
Tốc độ lây nhiễm theo cấp số nhân vẫn có thể áp đảo, làm mất ưu thế việc giảm độc lực.
Vì bệnh tật và tử vong có mối quan hệ tuyến tính.
Do đó, theo Phó giáo sư Howard, điều quan trọng hiện nay là phải tìm hiểu thêm.
Về biến chủng này càng nhanh càng tốt, duy trì hoặc tăng cường các biện pháp y tế công cộng.
Để giảm lây lan trong thời gian chờ đợi.
Do chúng ta chưa có đủ dữ liệu để đánh giá.
Chính phủ cần xem xét và chuẩn bị cho yếu tố rủi ro có khả năng xảy ra cao nhất.
Bà Howard nhấn mạnh rằng cho đến khi chúng ta có nhiều thông tin hơn về Omicron.
Điều quan trọng là phải duy trì các biện pháp phòng ngừa hiện có.
Chẳng hạn như giãn cách và xét nghiệm thường xuyên, đặc biệt là tại biên giới và cửa khẩu.
Vị chuyên gia đề xuất cần nhanh chóng xem xét và tăng cường các biện pháp phòng ngừa lây nhiễm.
Và giãn cách nếu cần, như làm việc tại nhà, đeo khẩu trang nơi công cộng, tránh tụ tập nơi đông người.
Bà cũng khuyến nghị các chính phủ nên trong tư thế sẵn sàng bằng cách đảm bảo tỷ lệ bao phủ vaccine cao nhất có thể.
Bao gồm cả việc tiêm vaccine cho trẻ em và mũi tăng cường.
Bằng chứng ban đầu chỉ ra rằng với Omicron, ba mũi vaccine có hiệu quả tốt hơn so với hai mũi.
Với sự xuất hiện của biến chủng mới có thêm nhiều đột biến.
Dù chưa được đánh giá đầy đủ, liều vaccine tăng cường quan trọng hơn bao giờ hết.
Tiến sĩ Anthony S. Fauci, cố vấn y tế hàng đầu của Tổng thống Joe Biden.
Chỉ ra rằng liều vaccine mRNA thứ ba của Pfizer và Moderna rõ ràng làm tăng mức độ kháng thể.
Tế bào ghi nhớ B và T. Cả ba đều là những chỉ số quan trọng cho thấy hệ thống miễn dịch được bảo vệ tốt chống lại COVID-19.
Bà Howard chia sẻ, điều này có vẻ đúng, cho dù người đó tiêm 3 mũi vaccine hay tiêm hai mũi.
Cộng với việc phục hồi sau khi mắc covid mười chín.
Do vậy, tiêm phòng mang lại tấm chắn bảo vệ, giúp thế giới không phải quay lại thời kỳ đầu của đại dịch và tiêm chủng lại từ đầu.
Bà cũng nêu rõ, chính phủ cần phải đảm bảo bệnh viện và nhân viên y tế sẵn sàng cho tình huống gia tăng số ca nhập viện.
Cũng như khả năng tiếp nhận nhiều ca bệnh trẻ hơn.
Ngay sau khi có thông báo về biến chủng Omicron, nhiều nước trên thế giới có xu hướng siết chặt nhập cảnh.
Cũng như các biện pháp kiểm soát biên giới để trì hoãn quá trình virus xâm nhập.
Đồng thời câu giờ giữa lúc chạy đua giải mã biến chủng Omicron.
Tuy nhiên, theo Phó giáo sư Howard, các lệnh cấm đi lại bằng đường hàng không có xu hướng gây thiệt hại cho kinh tế xã hội.
Nhiều hơn so với ý nghĩa bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Đây là biện pháp cần hạn chế áp đặt, bà nhấn mạnh.
Sự phân bổ bất bình đẳng vaccine ngừa COVID-19 trên thế giới là vấn đề nan giải.
Việc biến chủng Omicron lây lan nhanh ở châu Phi, nơi có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Được cho là kết quả của các việc nước giàu không chia sẻ đủ vaccine với các quốc gia đang phát triển.
Sau 2 năm, tính tới đầu tháng 12, gần 65% dân số các nước thu nhập cao đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Theo số liệu của Tổ chức Y tế Thế giới. Nhưng con số này ở nước thu nhập thấp chỉ là.
8,06%. Theo bà Natasha Howard, dù nhìn từ góc độ đạo đức hay an ninh y tế toàn cầu,
Các quốc gia có thu nhập cao phải dành nhiều kinh phí và nỗ lực hơn nữa.
Để tiêm chủng cho người dân ở các quốc gia có thu nhập thấp.
Chúng ta phải mở rộng quy mô triển khai liều đầu tiên và liều thứ hai.
Cho những nhóm dân cư dễ bị tổn thương nhất trên toàn thế giới.
Cụm từ "không ai an toàn cho đến khi tất cả đều an toàn" tới giờ vẫn đúng với COVID-19, bà Howard cho biết.
Nhiều chuyên gia cảnh báo thế giới có nguy cơ tiếp tục bị kéo vào một vòng luẩn quẩn nguy hiểm.
Trong đó các biến chủng mới đáng lo ngại trỗi dậy ở những nơi chưa được tiêm vaccine.
Sau đó, biến chủng lại thúc đẩy các quốc gia có tỷ lệ tiêm chủng cao hơn đặt hàng liều tăng cường.
Khiến cơn khát vaccine ở những nước nghèo thêm trầm trọng.
Tuy nhiên, bà Howard cho rằng thế giới vẫn có thể cân bằng nhu cầu tiêm vaccine và mở rộng tiêm chủng cho trẻ em.
Trong khi tăng nhanh tỷ lệ bao phủ chủng ngừa ở các nước có thu nhập thấp.
Bằng cách tăng cam kết tài trợ vaccine song phương hoặc thông qua COVAX.
Bên cạnh đó, các nước cũng cần giảm rào cản xuất khẩu đối với vaccine.
Và các thành phần tạo ra vaccine từ Mỹ, Liên minh châu Âu EU và Ấn Độ.
Từ khóa ở đây là tính bền vững và công bằng, bà Howard cho biết.
Các nhà sản xuất nên cho phép sản xuất vaccine covid mười chín chất lượng cao ở nước thu nhập thấp.
Bằng cách chia sẻ kiến thức cũng như công nghệ đã được cấp bằng sáng chế.
Các khoản viện trợ vaccine là không đủ để chấm dứt đại dịch này.
Đại dịch COVID-19 có thể kết thúc khi phần lớn người dân trên thế giới đã được tiêm chủng đầy đủ.
Hoặc do sự xuất hiện và thống trị của một biến chủng mới gây triệu chứng nhẹ hơn nhiều so với các biến chủng hiện tại.